Sáng ngày hôm nay, hàng trăm người tại thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã xếp hàng dài để được phát rau củ với giá là 0 đồng tại quầy rau không đồng do Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Đồng Nai tổ chức.
Chỉ trong vòng 30 phút, khoảng 2 tấn rau xanh đã được phát hết cho người dân.
Theo đó, bắt đầu từ 7 giờ sáng cùng ngày, gian hàng rau củ giá không đồng bắt đầu hoạt động trước cổng của Sở Nông nghiệp Phát triển Nông thôn tỉnh Đồng Nai với khoảng 2 tấn rau củ quả, bao gồm cải xanh, rau cần nước, bắp cải, su hào, bí xanh, cải ngọt, đậu bắp, dưa leo mồng tơi.
Trong ngày đầu hoạt động, mỗi người dân sẽ được nhận hai loại rau củ tùy chọn.
Tuy nhiên, do những ngày vừa qua hầu hết các chợ truyền thống và chợ tự phát trên địa bàn thành phố Biên Hòa tạm dừng hoạt động để phòng chống dịch.
Nên nhu cầu của người dân cần rau củ là rất lớn. Toàn bộ 2 tấn rau xanh đã được phát hết chỉ trong vòng 30 phút.
Ngoài ra, Sở Nông nghiệp Phát triển Nông thôn tỉnh Đồng Nai còn vận chuyển khoảng 5 tấn rau khác mỗi ngày đến 7 điểm của các phường bị phong tỏa tại thành phố Biên Hòa để phát miễn phí cho.